Vâng, ngoài việc triển khai tiêm bổ sung cho người dân chưa hoàn thành mũi 3, mũi 4 vaccine COVID-19.
Để đẩy mạnh hoạt động phòng chống dịch COVID-19, Hà Nội vừa ra văn bản yêu cầu bắt buộc đeo khẩu trang tại những địa điểm công cộng.
Nơi công cộng được hiểu là nơi phục vụ chung cho nhiều người tại những địa điểm có không gian kín như là rạp hát, rạp chiếu phim, vũ trường, nhà hàng.
Hoặc là các địa điểm có không gian mở như là sân vận động, công viên, đường phố, bến xe.
Văn bản cũng đề nghị các sở ngành địa phương, các cơ quan có liên quan tăng cường tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng chống dịch COVID-19.
Nhất là trong dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Chú trọng tuyên truyền chính xác tình hình dịch bệnh đến các cán bộ công chức viên chức và nhân dân.